Bên cạnh đó, đậu mùa khỉ cũng là dịch bệnh khiến cho nhiều người quan tâm thời gian gần đây. Trong thông báo ngày 21 tháng 5, WHO cho biết họ dự đoán sẽ xác định được nhiều trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ hơn vì đã mở rộng giám sát ở các quốc gia vốn không phải là nơi bệnh thường xảy ra. WHO cho biết sẽ cung cấp thêm hướng dẫn và khuyến nghị trong những ngày tới cho các quốc gia.
Về cách giảm thiểu sự lây lan của bệnh đậu mùa khỉ, theo đó các bằng chứng hiện tại cho thấy.
Có sự lây truyền từ người sang người ở những người tiếp xúc gần về thể chất với các trường hợp có triệu chứng bệnh.
Một số quốc gia đã bắt đầu tiêm chủng bằng vaccine phòng bệnh đậu mùa để ngăn ngừa bệnh đậu mùa khỉ.
Gần đây, nhiều nước phương Tây liên tục thông báo ca nhiễm bệnh đậu mùa khỉ.
Theo báo cáo của WHO, Anh, Pháp, Đức, Ý, Tây Ban Nha, Bỉ, Úc, Hà Lan, Bồ Đào Nha, Thụy Điển, Mỹ.
Đã thông báo có nhiều ca nhiễm.
Trong đó Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha và Anh hiện là ba nước bị bệnh đậu mùa khỉ tác động nặng nhất ở châu Âu.
Với 21 đến 30 ca nhiễm.
Canada, nơi có 1 đến 5 ca nhiễm đậu mùa khỉ cho biết sẽ sử dụng nguồn dự trữ vaccine chống bệnh đậu mùa.
Để ngăn ngừa bệnh đậu mùa khỉ lây lan.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết, cục này sẽ sớm có văn bản đề nghị các địa phương.
Tăng cường giám sát đề phòng bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập.
Theo vị này, hiện chưa xác định được căn nguyên chính gây chứng bệnh đậu mùa khỉ.
Nhưng đường lây gây e ngại nhất là lây qua tiếp xúc trực tiếp.
Khác với chứng viêm gan bí ẩn hiện cũng đang gây lo ngại.
Đậu mùa khỉ được dự báo diễn biến phức tạp hơn do dễ lây lan hơn.